Ngày 5 tháng 5 tại thành phố Huế, Hội đồng Vùng Kinh tế Trọng điểm miền Trung tổ chức hội nghị liên kết phát triển các khu kinh tế và khu công nghiệp tại vùng kinh tế trọng điểm miền Trung.
Đồng chí Ngô Đông Hải, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, Phó Ban Kinh tế Trung ương, đại diện các bộ ngành trung ương và lãnh đạo 5 địa phương gồm Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định tham dự.
Hội nghị đánh giá thực trạng phát triển các khu kinh tế và khu công nghiệp tại vùng kinh tế trọng điểm miền Trung, phân tích các lợi thế, so sánh liên kết phát triển vùng, bàn giải pháp nâng cao hiệu quả của các khu kinh tế, khu công nghiệp và đề xuất kiến nghị điều chỉnh cơ chế chính sách.